Ngày 9 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Aiga Prives, quốc tịch Latvia.
Nguyễn Thị Tuyết Sương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit.
Trương Tuấn Tài, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap Việt Nam và 10 bị can khác cùng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra, công an phát hiện đường dây cho vay lãi nặng hoạt động có tổ chức thông qua hai trang web tamo.vn và findo.vn.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solutions vận hành và công ty Digital Credit cùng công ty FinCap Việt Nam.
Thực hiện giải ngân cho vay, núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính.
Kết quả điều tra xác định ba công ty trên đã thu lợi tiền lãi và phí tổng cộng hơn 4.200 tỷ đồng.
Tiền thu lợi bất chính.
Hơn 4.150 tỷ đồng, lãi suất thấp nhất là 401,5%, cao nhất là 1.
Theo cơ quan điều tra, Aiga Privet bắt đầu điều hành cho vay từ tháng 6 năm 2020 cho đến tháng 4 năm 2021.
Với mức lương là 120 triệu đồng một tháng. Do đó.
số tiền thu lợi bất chính của các bị can còn lại trung bình là hai trăm hai mươi triệu đồng đến bốn tỷ đồng
Số tiền thu lợi bất chính của các bị can còn lại trung bình là 220 triệu đồng đến 4 tỷ đồng.